Chiều ngày 25 tháng 4, sau khi xét hỏi tranh tụng và nghị án, vụ vợ chồng đánh shipper gãy hai tay.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Ngãi tuyên bị cáo Trương Đình Nhạt 9 năm tù giam.
Bị cáo Nguyễn Thị Thủy 3 năm tù giam.
Dù viện kiểm sát đề nghị mức án 5 năm đến 5 năm 6 tháng tù giam cho Nhạt.
Và 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù cho hưởng án treo đối với Thủy.
Trong phần luận tội, đại diện viện kiểm sát tại phiên tòa nhắc lại diễn biến vụ án.
Khoảng 11 giờ trưa ngày 17 tháng 2 năm 2023, shipper Lâm Anh Đạt đến nhà ông Trương Đình Nhạt.
Xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi để giao hàng là hai cây hoa đỗ quyên.
Ông Nhạt không nhận cây và mâu thuẫn về phí giao hàng.
Đây là việc nhỏ nhen nhưng ông Nhạt đã ra đánh shipper Đạt.
Sau đó ông Nhạt và bà Thủy cùng đánh bằng gậy inox, tuyết sắt nặng 1,8 kg.
Đại diện viện kiểm sát nêu quan điểm, vì mâu thuẫn nhỏ mà dùng tuyếp sắt đánh vào vị trí trọng yếu là phần đầu.
đạt đưa tay đỡ
Đạt đưa tay đỡ dẫn đến gãy hai tay.
Bị cáo Nhạt đánh rất mạnh, gây thương tích và chịu trách nhiệm chính.
Thủy dùng ghế đánh nhưng không gây thương tích.
Thủy ôm chân shipper Đạt cho chồng đánh là hành vi giúp sức cho Trương Đình Nhạt thực hiện hành vi giết người.
Trong phần xét hỏi, thẩm phán chủ tọa phiên tòa hỏi đến đâu, vợ chồng bị cáo Nhạt thừa nhận hành vi phạm tội đến đó.
Bị cáo Nhạt cho rằng shipper Đạt xúc phạm mình.
Tuy nhiên, khi chủ tọa hỏi anh Đạt nói gì mà bị cáo cho là xúc phạm.
Bị cáo Nhạt trả lời, đặt nói nhỏ trong miệng, bị cáo không nghe thấy.
Chủ tọa lập tức hỏi, không nghe thấy mà bảo là xúc phạm.
Bị cáo Nhạt cúi đầu.
Tương trình lại vụ việc, bị cáo Nhạt nói do mâu thuẫn phí giao hàng.
Mặc dù shipper Đạt đã đưa điện thoại cho Nhạt nói chuyện trực tiếp với người bán, nhưng Nhạt vẫn không nhận hàng, lời qua tiếng lại.
Nhật dùng chân đá vào đầu shipper Đạt.
Đạt phản ứng đánh lại thì Nhạt đấm vào mặt, sau đó xô đẩy, ép Nhạt vào bờ rào lưới B40.
Nhạt gọi vợ, Thủy ơi, shipper nó đánh tao.
Bị cáo Thủy lúc đó đang tắm cho con, nghe chồng hô chạy ra nhưng không căn ngăn mà ngay lập tức dùng ghế inox đánh vào shipper Đạt hai cái.
Anh Đạt quay lại giật ghế đánh vào sườn của Thủy và túm cổ áo của Thủy.
Lúc này Nhạt đứng dậy dùng tuyếp sắt cạnh đó đánh liên tiếp vào anh Đạt theo hướng từ trên xuống.
Bị cáo Thủy lúc này không thấy sợi dây chuyền đeo trên cổ đã lao vào ôm chân và nói.
Trả sợi dây chuyền cho tao, anh Đạt đưa ra nói, tôi không có lấy.
Bà Thủy một tay ôm chân anh Đạt, tay còn lại kéo cổng không cho anh Đạt đi và tiếp tục ôm chân anh Đạt để chồng dùng tuyết sắt tiếp tục đánh, đâm shipper thêm nhiều lần.
Anh Đạt cố gắng chạy sang nhà gần đó để lẩn trốn. Khi quay lại lấy xe thì bị cáo Nhạt tiếp tục bị đánh, nhưng may mắn được mọi người can ngăn.
Anh Đạt sau đó đã đi đến công an xã Nghĩa Lâm trình báo sự việc.
Đến 14 giờ cùng ngày, anh Đạt được đưa đến bệnh viện đa khoa tỉnh Quảng Ngãi cấp cứu.
Kết quả chụp x quang cho thấy anh Đạt bị gãy cả hai tay.
Do vết thương nặng nên gia đình chuyển anh đến bệnh viện Quân y C17 Đà Nẵng để mổ và cố định xương bị gãy.
Ngày 20 tháng 2, tổ công tác công an huyện Tư Nghĩa đã đến bệnh viện Quân y C17 làm việc cùng với Trung tâm Pháp y tỉnh Quảng Ngãi, giám định tỷ lệ thương tật của anh Đạt.
Kết quả anh Đạt bị thương tật.
Tại phiên xét xử, khi tòa hỏi bị cáo Thùy là phụ nữ, thấy sự việc shipper Đạt bị ép chồng vào lưới B40.
Sao không căn ngăn mà lại giúp sức cùng với chồng đánh anh Đạt?
Bị cáo Thủy trả lời do hốt hoảng.
Tuy nhiên, câu trả lời đó lập tức bị tòa phản biện.
Đang ở nhà mình, shipper Đạt chỉ ép trông vào bờ rào, hoàn toàn không sử dụng vật dụng gì nguy hiểm, sao có thể nói là hốt hoảng nên dùng ghế đánh.
Và tại sao khi shipper Đạt nói không lấy sợi dây chuyền vẫn ôm chân cho chồng đánh?
Dẫn tới hậu quả do phải chịu chung tội với chồng.
Bị cáo Thủy im lặng không trả lời.
Tại phiên tòa, đại diện viện kiểm sát cũng cho rằng bị hại không chết là ngoài mong muốn của bị cáo.
Với lập luận của mình, Viện Kiểm sát đề nghị mức án 5 năm, 5 năm 6 tháng tù cho Nhạt và 2 năm, 2 năm 6 tháng tù treo cho Thủy.
Lập luận của viện kiểm sát khiến hai luật sư bảo chữa cho bị cáo Nhạt và Thủy không bảo chữa được thêm gì.
Nhất là những cú đánh nhắm vào vị trí trọng yếu của con người là phần đầu để thực hiện hành vi giết người.
Theo luật sư, bị cáo Nhật và Thủy học vấn thấp, thiếu hiểu biết về pháp luật, dẫn tới hành vi phạm tội và đồng ý với mức án mà viện kiểm sát đưa ra.
Sau phần nghị án, thẩm phán Nguyễn Văn Năm, chủ tọa phiên tòa, đại diện hội đồng xét xử nhận định.
Bị cáo Trương Đình Nhạt có đầy đủ năng lượng hành vi dân sự, đủ nhận thức hành vi của mình.
Chỉ vì những mâu thuẫn rất nhỏ về phí giao hàng dẫn tới bị cáo Nhạt không đồng ý nhận hàng.
Nhưng với tính chất côn đồ, bị cáo nhiều lần đã dùng tuyết sắt đánh vào đầu bị hại nhằm mục đích tức đoạt mạng sống của anh Đạt.
Hơn nữa, bị cáo Nhạt còn nhiều lần phạm tội nhưng không lấy đó làm bài học, thay đổi bản thân, trái lại còn phạm tội nghiêm trọng hơn.
Hành vi của bị cáo đặc biệt nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự địa phương.
Viện kiểm sát truy tố tội giết người đối với bị cáo Nhạt là đúng người đúng tội.
Nhưng hội đồng xét xử không chấp nhận bức án mà đại diện viện kiểm sát truy tố.
Mà căn cứ vào các điều luật, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nhạt 9 năm tù giam.
Về phần bị cáo Thủy, tòa nhận định Thủy đủ năng lượng nhận thức hành vi dân sự, kiểm soát hành vi của mình.
Bị cáo Thủy không căn ngăn mà dùng ghế inox đánh vào Đạt, sau đó giữ chân, đóng cổng để bị cáo Nhạt đánh shipper Đạt.
Hành vi bị cáo Thủy là tiếp thêm ý chí, tạo điều kiện thuận lợi để bị cáo Nhạt đánh shipper Đạt nhằm mục đích giết người.
Viện kiểm sát truy tố tội giết người đối với bị cáo Thủy là có căn cứ.
Xét về hành vi, tính chất và mức độ nguy hiểm đối với xã hội.
Hội đồng xét xử không đồng ý mức án mà viện kiểm sát đưa ra và tuyên bị cáo Thủy 3 năm tù giam.
Đồng thời, tòa đọc lệnh bắt giam bị cáo Thủy ngay tại phiên tòa.
Sau khi tuyên án, hội đồng xét xử dẫn quyền kháng cáo cho bị cáo Nhật và Thủy nắm rõ.
Thời gian kháng cáo là 15 ngày.
Được biết, bị hại Đạt từng làm xưởng nguyên liệu tại một công ty lớn ở Quảng Ngãi.
Do dịch bệnh, công ty khó khăn, cắt giảm nhân sự nên anh mất việc.
Khoảng 3 tháng qua, anh làm cho công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm.
Nhiệm vụ giao hàng ở các xã Nghĩa Kỳ, Nghĩa Sơn, Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa.
Gia cảnh của anh Đạt khó khăn, ba đau ốm không có việc làm, mẹ đi phụ hồ, thu nhập bập bênh.
Người nhà cho biết anh Đạt là lao động chính nên gia đình rất bức xúc trước hành vi côn đồ của ông Nhạt.
Lo lắng lớn nhất của bà Phạm Thị Liêm, mẹ Đạt là chấn thương sẽ để lại di chứng.
Ảnh hưởng lớn đối với sức khỏe lâu dài của con trai.
Trong vụ án này, shipper Đạt dù bị đánh gãy hai tay, tổn hại đến sức khỏe nghiêm trọng.
Nhưng lại là người xin tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Nhạt và Thủy.
Về phần dân sự, sau khi gia đình bị cáo Nhật đến thăm hỏi và bồi thường 100 triệu đồng.
Shipper Đạt cũng bãi nại yêu cầu dân sự cho hai vợ chồng bị cáo.
Cùng với việc thanh khẩn khai báo, sự bao dung của bị hại là tình tiết giảm nhẹ.
Mà hội đồng xét xử đưa ra để xem xét cho hai bị cáo.
Trước đó, công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm khẳng định shipper Đạt truyền đặt thông tin từ người bán cho khách hàng.
Về việc đề nghị người mua trả phí ship là hoàn toàn đúng trách nhiệm của người giao hàng.
Sáng ngày 19 tháng 2, bà Hàn Thị Thủy, Phó Giám đốc truyền thông đối ngoại Công ty Cổ phần Giao hàng Tiết kiệm khẳng định.
Shipper Đạt đòi phí hoàn trả sản phẩm là hoàn toàn đúng.
Ông Trương Đình Nhạt từ chối nhận hàng, không trả khoản phí này là sai.
Bà Thủy cho hay, ngay sau khi nắm được thông tin, đại diện công ty đã ngay lập tức đến bệnh viện thăm hỏi.
Hỗ trợ bước đầu các khoản chi phí điều trị.
Công ty cũng đã cử người túc trực tại bệnh viện, theo sát quá trình chữa trị của nhân viên Đạt để kịp thời có những hỗ trợ cần thiết.
Phía giao hàng tiết kiệm cực lên án hành vi hành xử côn đồ, coi thường sức khỏe, tính mạng của người khác.
mà ông Trương Đình Nhạt đã gây ra cho anh Lâm Anh Đạt.
Bà Thùy khẳng định lập trường của công ty là luôn bảo vệ quyền lợi hợp pháp cho nhân viên của mình.
Vì vậy, công ty luôn tích cực phối hợp với cơ quan công an để xử lý nghiêm đối tượng hành hung theo quy định của pháp luật.
Về việc trong quá trình giao hàng, người nhận hàng từ chối nhận, shipper Đạt yêu cầu người nhận trả phí vận chuyển.
hoàn trả sản phẩm cho người bán là đúng hay sai.
Bà Thủy nói rõ, công ty không có bất kỳ quy định nào về việc khách phải chịu phí hoàn toàn nếu từ chối nhận hàng.
Việc thỏa thuận bên nào trả phí hoàn toàn là nghĩa vụ giữa khách và người bán.
Trong trường hợp có sự cố không thống nhất được, shipper sẽ liên hệ với người bán để khách và người bán tự thỏa thuận với nhau.
Đối với vụ việc này, công ty đã cho kiểm tra và nhận thấy như sau.
Vào lúc 10 h 59 phút trưa ngày 17 tháng 2, nhân viên Đạt đã liên hệ với khách hàng là ông Trương Đình Nhạt để giao hàng.
Tiền mua hai cây đỗ quyên là 200.000 đồng, shipper Đạt đã thu hộ cho cửa hàng 200.000 đồng và phí vận chuyển là 30.000 đồng.
Nếu khách nhận, tổng chi phí đơn hàng là 230.000.
Đồng. Đến 11 giờ 05 thì khách từ chối nhận hàng, shipper Đạt liên hệ với người bán hai cây hoa đỗ quyên trong nhạt.
Sau đó để khách và người bán trao đổi điện thoại.
Khoảng 11 giờ 15, người bán và khách trao đổi xong.
Đồng thời, người bán thông tin cho anh Đạt thu phí hoàn và anh Đạt trao đổi lại đúng như vậy cho khách.
Như vậy, anh Đạt đã thực hiện đúng trách nhiệm của một shipper là giao hàng.
Khi có bất kỳ vấn đề gì sẽ liên hệ với người bán để người bán và khách tự thống nhất.
Đồng thời yêu cầu ông Nhạt trả phí ship vận chuyển cây đỗ quyên mà ông Nhạt từ chối nhận 30.000.
đồng là đúng với trách nhiệm của người giao hàng.
Theo bà Hàn Thị Thủy, trong suốt 10 năm hoạt động, khách từ chối nhận hàng dĩ nhiên có.
Nhưng đánh shipper một cách vô lý như trường hợp này thì chưa bao giờ gặp.
Đây là một sự việc đáng tiếc và cũng là dịp để bộ phận nhân sự công ty rút kinh nghiệm.
Đưa ra những giải pháp để bảo vệ nhân viên sâu sát hơn, tích cực hơn.
Khi tiếp xúc với những khách hàng có khuynh hướng và tính bạo lực.
Theo bà Thủy, công ty sẽ hỗ trợ chi phí phẫu thuật và điều trị cho anh Đạt.
Và cử người theo dõi tại bệnh viện để hỗ trợ gia đình chăm sóc sức khỏe cho anh Đạt.
Bên cạnh đó, công ty cũng chi trả các khoản ứng viện phí thay cho gia đình.
Nhìn nhận sự việc, nhiều doanh nghiệp trong ngành cho rằng nên xem lại quy trình chuyển phát.
Tránh cãi vã giữa shipper và khách.
Đồng thời công ty chuyển phát cũng cần phải có cơ chế mạnh mẽ hơn.
Để bảo vệ shipper trong những trường hợp nhạy cảm khi khách bom hàng.
Col Festive Phạm Văn Hoàng cho biết.
Đã gặp rất nhiều trường hợp shipper bị khách đánh.
Nhưng chưa nhận thấy vụ nào kinh khủng như nam shipper ở Quảng Ngãi như vậy.
Nghề shipper rủi ro luôn trầu trực khi chúng phải những shop lừa đảo.
Khách nhận hàng giả thì người giao hàng lãnh đòn.
Tại sao phải trả tiền ship khi tôi không muốn nhận hàng?
Ông Hoàng nói về những câu nói như vậy của khách hàng mà shipper thường xuyên đối diện.
Ông Hoàng nói kinh nghiệm vận hành của Festive.
Shipper giao hàng có hai dạng như giao hàng cho sản thương mại và giao hàng cho các shop.
Các gian hàng trên sàn thương mại điện tử quy định khá chặt chẽ.
Hàng của sàn khi giao gặp vấn đề, khách không cự cãi với nhân viên mà có thể bấm nút hoàn trả hàng.
Phản ánh là sẽ có bộ phận xử lý.
Còn đối với những cửa hàng nhỏ, khách hàng với chủ shop sẽ thỏa thuận mua bán.
Shipper giao hàng nhưng chi phí ship là câu chuyện mỗi nơi mỗi khác.
Có thể khách thỏa thuận với khách trả phí ship khi nhận hàng.
Nhưng khi hoàn trả hàng lại không nói xử lý như thế nào, từ đó gây khó cho shipper.
Thực tế khi cửa hàng lên đơn, đơn vị chuyển phát thường thu tiền ship của chủ shop.
Trong trường hợp khách từ chối nhận hàng và shipper không đòi được tiền ship.
Thì báo lại cho chủ shop để hoàn đơn.
Chính chủ shop sẽ phải trả thêm tiền ship cho đơn vị giao hàng.
Đồng quan điểm trên, ông Đỗ Văn Thắng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Biêu chính Việt Nam cho biết.
Trong quy trình xử lý trường hợp khách không trả phí ship thì sẽ có đội ngũ công ty giải quyết.
Không để khách và shipper cãi qua cãi lại với nhau.
Công ty cổ phần biêu chính Việt Nam.
Áp dụng quy trình này nên không có trường hợp cãi vã đánh nhau của shipper.